Thưa quý vị, trên thị trường xuất khẩu ngày 25 tháng 2 thì gạo Việt Nam đã tăng mạnh từ 5 đến 10 đô la Mỹ một tấn.
Với mức tăng này thì hiện giá gạo 5% tấm của Việt Nam chào bán trên thị trường thế giới thì đã vượt qua gạo Thái Lan.
Theo đó, gạo 5% tấm của Việt Nam hiện đứng ở mức 403 đô la Mỹ một tấn, tăng 5 đô la Mỹ một tấn.
Còn gạo 25% tấm vẫn giữ giá, gạo 100% tấm tăng 10 đô la Mỹ một tấn lên mức 338 đô la Mỹ một tấn.
Trong khi đó, giá gạo Thái Lan lại giảm, mức giảm từ 1 đến 4 đô la Mỹ một tấn.
Trong đó gạo 5% tấm giảm 4 đô la Mỹ một tấn, bán ra ở mức là 399 đô la Mỹ một tấn, thấp hơn gạo Việt Nam 4 đô la Mỹ.
Gạo 100% tấm của Thái Lan cũng giảm 1 đô la Mỹ một tấn, bán ra ở mức 387 và 391 đô la Mỹ một tấn, cao hơn.
Gạo Việt Nam 49 đô la Mỹ một tấn.
Như vậy, xuất khẩu gạo của Thái Lan đã giảm trong 3 năm liên tiếp sau khi đạt mức cao kỷ lục là 11,6 triệu tấn vào năm 2017.
Quốc gia Đông Nam Á này ghi nhận lượng xuất khẩu gạo thấp nhất trong 2 thập niên là 5,7 triệu tấn gạo vào năm 2020.
Và tụt xuống vị trí thứ ba trong bảng xếp hạng toàn cầu sau khi bị Việt Nam vượt qua.